Xin kính chào và mời quý vị và các bạn cập nhật tin tức cùng bản tin nhanh lúc 9 giờ ngày 3 tháng 4.
Thưa quý vị, một vụ tai nạn lao động nghiêm trọng đã xảy ra vào chiều qua tại một công trường đang thi công.
Trên địa bàn xã Hải Châu, huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định, làm một người chết và 7 người bị thương.
Vụ tai nạn xảy ra tại công trường thi công một cửa hàng xăng dầu trên địa bàn xóm 6 xã Hải Châu.
Trong quá trình đổ bê tông phần mái, bất ngờ giàn giáo bị đổ sập kéo theo phần mái.
Và những lao động đang làm việc tại đây. Vụ tai nạn làm một người chết trên đường đi cấp cứu.
Bảy người khác bị thương đang được điều trị tại bệnh viện huyện Hải Hậu và bệnh viện Đa khoa tỉnh Nam Định.
Hiện sức khỏe những người bị thương đã ổn định, không còn nguy hiểm đến tính mạng.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, lãnh đạo huyện Hải Hậu cùng với các đơn vị chức năng đã xuống hiện trường.
Chỉ đạo giải quyết vụ việc và điều tra nguyên nhân.
Liên quan đến vụ dùng súng cướp tài sản đặc biệt nghiêm trọng xảy ra tại chợ Long Biên, Hà Nội.
Vào rạng sáng ngày 26 tháng 3, Công an thành phố Hà Nội cho biết đã khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt bị can để tạm giam 4 tháng đối với Vũ Trí Trung, trú tại quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Về tội cướp tài sản.
Như ANTV đã đưa tin vào ngày 29 tháng 3, Công an thành phố Hà Nội phối hợp với Công an quận Ba Đình.
Điều tra làm rõ bắt giữ đối tượng Vũ Trí Trung, thu giữ một khẩu súng côn tự chế, 5 viên đạn và một vỏ đạn.
Theo Công an quận Ba Đình, rạng sáng ngày 26 tháng 3, anh Nguyễn Viết Tuyên và chị Bùi Thị Nguyệt.
Là tiểu thương chợ Long Biên cùng với 4 người khác đang kiểm đếm tiền hàng tại chợ.
Đã bị một đối tượng nam giới bịt mặt dùng súng dí đập báng súng vào đầu anh Tuyên, đe dọa, không chế những người có mặt.
Sau đó người dân nghe một tiếng nổ lớn nghi là tiếng súng và đối tượng cầm súng đã giật lấy túi xách của chị Nguyệt rồi chạy thoát.
Còn tại Đà Nẵng, Công an huyện Hòa Vang cho biết.
Vừa tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam với một nhóm đối tượng trú tại xã Hòa Phong, huyện Hòa Vang về hành vi cố ý gây thương tích.
Các đối tượng gồm Nguyễn Văn Thịnh, Trần Cao Xuân, Phan Văn Khiết, Nguyễn Hải, Trần Hữu Nghĩa cùng chú tại xã Hòa Phong, huyện Hòa Vang.
Trước đó vào chiều ngày 17 tháng 2, Thịnh và Xuân cùng đến nhà anh Nguyễn Đình Quý ở xã Hòa Khương để dự việc.
Tại đây thì Thịnh có lời qua tiếng lại với một số thanh niên cùng dự tiệc và xảy ra mâu thuẫn.
Tối cùng ngày, nhóm của Thịnh trên đường về đến ngã tư thôn Phước Sơn thì gặp một nhóm thanh niên và tiếp tục xảy ra mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau.
Thịnh và Xuân chạy về nhà rủ thêm Khiết, Nghĩa và Hải quay lại tìm nhóm thanh niên trả thù.
Trong quá trình xô xát, Chu Văn Hồng, chú tại xã Phước Sơn, bị các đối tượng trên cầm cây lao đến đánh liên tiếp vào đầu.
Thịnh còn dùng cây dựa chém vào chân khiến nạn nhân bất tỉnh tại chỗ. Hậu quả là Hồng bị thương tích 35%.
Một vụ lưu hành tiền giả xảy ra tại xã Song Phú, huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long.
Đang được cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Vĩnh Long phối hợp với các lực lượng chức năng khác điều tra làm rõ.
Theo thông tin ban đầu, vào ngày 29 tháng 3, người dân phát hiện một phụ nữ vào mua đồ tại chợ Song Phú.
Nhưng trả tiền giả nên những người này đã chi hô, đồng thời gọi đến công an xã Song Phú trình báo vụ việc.
Tiếp nhận thông tin trên, Phòng An ninh Kinh tế phối hợp với Phòng An ninh Điều tra Công an tỉnh Vĩnh Long và Công an huyện Tam Bình.
Đã mời người phụ nữ trên về làm việc, kiểm tra số tiền trên người và trong xe mô tô của đối tượng.
Lực lượng công an phát hiện có 3 tờ tiền mệnh giá 500.000 đồng là tiền giả.
Công an tỉnh Vĩnh Long xin thông báo đến các cá nhân tổ chức đề cao tinh thần cảnh giác.
Đồng thời phối hợp cung cấp thông tin có liên quan tới vụ việc đến cơ quan an ninh điều tra.
Địa chỉ số 71/22A Phó Cơ Điều, phường 3, thành phố Vĩnh Long, điện thoại 06.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Vĩnh Long.
Để giải quyết theo đúng quy định của pháp luật.
Một đối tượng chuyên trộm cắp tài sản và tiền của người nhà bệnh nhân tại các bệnh viện.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Quảng Ngãi bắt giữ vào ngày hôm qua.
Đối tượng là Trần Nguyên Vị, chú tại huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Vào đêm ngày 23 tháng 3, Vị đi xe khách từ Huế vào Bệnh viện Sản Nhi Quảng Ngãi.
Lợi dụng lúc người nhà bệnh nhân ngủ say, Vị đã lấy trộm hơn 3 triệu đồng.
Và hai điện thoại di động trị giá hàng chục triệu đồng.
Sau khi trộm, Vị đón xe khách về lại Huế.
Đến ngày 1 tháng 4, Vị tiếp tục quay lại thành phố Quảng Ngãi.
Nhưng chưa kịp thực hiện thì bị các trinh sát đội cảnh sát hình sự công an thành phố Quảng Ngãi bắt giữ.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận trước đó đã thực hiện nhiều vụ trộm.
Tại các bệnh viện ở tỉnh Quảng Nam, Bình Định, Phú Yên.
Và lừa đảo chiếm đoạt tài sản ở tỉnh Đắk Lắk.
Liên quan đến vụ việc một nhóm học sinh trung.
Học cơ sở bắt một bạn nữ quỳ xuống đất.
Để cả nhóm chửi bới và đánh đập xảy ra tại Nghệ An.
Sau buổi làm việc của Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Nghệ An.
Với Ủy ban nhân dân huyện Diễn Châu.
Và các trường trung học cơ sở Diễn Kim, trung học cơ sở Diễn Hùng.
Vào chiều ngày hôm qua, ban giám hiệu các trường đã họp.
Và đưa ra hình thức xử lý kỷ luật đối với nhóm học sinh đánh bạn.
Cụ thể, nhà trường buộc thôi học có thời hạn một tuần.
Đối với bốn nữ sinh đã có hành vi đánh bạn.
Và hai học sinh còn lại sẽ bị khiển trách.
Trước hội đồng kỷ luật thông báo về gia đình.
Thời gian áp dụng kỷ luật kể từ ngày hôm nay, mùng 3 tháng 4.
Sau sự việc này, Ủy ban nhân dân huyện Diễn Châu.
Giao phòng giáo dục và đào tạo huyện Diễn Châu.
Tiếp tục nắm tình hình, tham mưu Ủy ban nhân dân huyện.
Chỉ đạo các trường liên quan theo dõi giám sát chặt chẽ.
Việc thi hành kỷ luật và nắm bắt tư tưởng tâm lý.
Của các em học sinh bị kỷ luật.
Phối hợp với địa phương, gia đình học sinh.
Để có biện pháp quản lý giáo dục.
Nhằm giúp các em tiến bộ.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin nhanh.
Lúc 9 giờ ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.